Thưa quý vị, kinh tế nhà nước đóng vai trò chủ đạo thì sứ mệnh của doanh nghiệp nhà nước là phải phát huy vai trò tiên phong, đầu tàu, gương mẫu.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân, là lực lượng quan trọng, nòng cốt, vị trí then chốt thúc đẩy, dẫn dắt phát triển kinh tế.
Xứng đáng với nỗ lực hy sinh của những thế hệ đi trước, tự hào phát huy truyền thống vẻ vang qua nhiều thế hệ, những nỗ lực thành quả đạt được trong những năm qua.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã nêu rõ như vậy tại cuộc gặp giữa Thường trực Chính phủ với các doanh nghiệp nhà nước tiêu biểu nhân dịp đầu xuân vừa diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Đồng chủ trì sự kiện có các phó thủ tướng Lê Minh Khái, Trần Lưu Quang.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, đến hết năm 2023, Việt Nam có 676 doanh nghiệp nhà nước, hiện diện ở nhiều ngành lĩnh vực, có vai trò vị trí quan trọng của nền kinh tế.
Năm 2023 có nhiều khó khăn, nhưng tổng doanh thu của các.
Doanh nghiệp nhà nước đạt khoảng 1,65 triệu tỷ đồng, vượt 4% so với kế hoạch.
Lợi nhuận trước thuế khoảng 125,8 nghìn tỷ đồng, vượt 8% kế hoạch năm.
Đóng góp ngân sách nhà nước ước đạt 166.000 tỷ đồng, vượt 8% kế hoạch năm.
Các doanh nghiệp nhà nước tiếp tục nắm giữ nguồn lực lớn về vốn, tài sản, công nghệ, nhân lực chất lượng cao.
Đóng góp đáng kể cho ngân sách nhà nước và tạo việc làm cho người lao động.
Các doanh nghiệp nhà nước đóng góp khoảng 28% thu ngân sách nhà nước.
Thu hút khoảng 0,7 triệu lao động.
Doanh nghiệp nhà nước tiếp tục thực hiện tốt việc bảo toàn, phát triển vốn, tài sản.
Nỗ lực áp dụng công nghệ, quản trị hiện đại, nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Một số doanh nghiệp lớn, tập đoàn, tổng công ty vươn lên về công nghệ mới.
Tiên phong trong ứng dụng khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Hoạt động kinh doanh của một số tập đoàn, doanh nghiệp lớn có nhiều tiến bộ.
Các doanh nghiệp nhà nước góp phần đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp nhà nước cơ bản duy trì ổn định.
Nhưng vẫn có một số doanh nghiệp thua lỗ.
Một số tập đoàn, tổng công ty chưa đạt chỉ tiêu kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Một số tập đoàn, tổng công ty có lợi nhuận âm.
Trong đó có doanh nghiệp có quy mô lớn, vai trò quan trọng.
Các doanh nghiệp đã tập trung đánh giá tình hình liên quan phát triển doanh nghiệp nhà nước.
Những thuận lợi và khó khăn hiện nay.
Phát huy vai trò của doanh nghiệp nhà nước, góp phần để kinh tế nhà nước đóng vai trò chủ đạo.
Các giải pháp để khai thác hiệu quả hơn nữa tài sản.
Nguồn vốn rất lớn đang có tại các doanh nghiệp nhà nước.
Một số doanh nghiệp đề xuất các giải pháp đầu tư.
Làm mới các động lực tăng trưởng cũ để doanh nghiệp nhà nước đi đầu.
Dẫn dắt, định hướng, tạo động lực, truyền cảm hứng cho cộng đồng doanh nghiệp nói chung.
Đề nghị cấp có thẩm quyền sớm sửa đổi luật quản lý.
Sử dụng vốn nhà nước đầu tư vào sản xuất kinh doanh tại doanh nghiệp.
Trong đó cần cụ thể hóa các quy định về vốn nhà nước.
Vốn của doanh nghiệp nhà nước.
Về đánh giá hiệu quả sử dụng vốn nhà nước đầu tư vào doanh nghiệp.
Và vốn của doanh nghiệp nhà nước đầu tư vào doanh nghiệp khác.
Trên cơ sở tổng thể theo mục tiêu dài hạn của doanh nghiệp.
Không tách riêng từng dự án, từng danh mục đầu tư.
Chính phủ tiếp tục quan tâm, tạo điều kiện.
Để Tân Cảng Sài Gòn được tiếp nhận.
Đầu tư và khai thác các cảng biển nước sâu.
Có vị trí chiến lược trọng yếu về quốc phòng an ninh.
Trọng điểm về kinh tế.
Cụ thể là dự án bến số 9, số 10.
Tại khu bến cảng Lạch Huyện thuộc cảng biển Hải Phòng.
Dự án cảng tổng hợp và container Cái Mép Hạ.
Dự án xây dựng trung tâm logistics Cái Mép Hạ tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhằm tiếp tục phát huy vai trò dẫn dắt, mở đường.
Của doanh nghiệp nhà nước quy mô lớn.
Nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam.
Góp phần bảo đảm phát triển kinh tế gắn với quốc phòng an ninh. Sáng ngày hôm nay thì Tổng công ty cũng đã nhận được cái chỉ thị mới của Thủ tướng Chính phủ ban hành ngày hôm qua, và cái việc trong cái chỉ thị này thì ban hành toàn bộ.
Chỉ đạo toàn bộ bộ ban ngành, Hiệp hội Lương thực Việt Nam, các tỉnh và đặc biệt là hai tổng công ty lương thực nhà nước là trong tình hình mới là phải triển khai cái việc tăng cường sản xuất để mà đảm bảo an ninh trong nước và đồng thời đảm bảo cái xuất khẩu. Thì nếu mà thực hiện được cái chỉ thị này thì đây chúng ta cũng chuyển sang một cái bước là không chỉ lo ngắn hạn.
Mà chúng ta cũng đảm bảo được cái mục tiêu dài hạn.
Cho phép thì kính đề nghị Tổng cục Dự trữ Quốc gia thuộc Bộ Tài chính.
Cũng cho tiến hành sớm chương trình thu mua dự trữ.
Vì các doanh nghiệp cũng cần có hợp đồng để triển khai.
Và đặc biệt là cái chất lượng.
Mà để cho cái việc mà để vào trong kho của dự trữ quốc gia.
Thì sẽ được đảm bảo vì cái vụ đông xuân là cái vụ tốt nhất trong năm.
Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận sự đóng góp quan trọng.
Tích cực của cộng đồng doanh nghiệp nói chung.
Và doanh nghiệp nhà nước nói riêng với sự phát triển của đất nước.
Nhấn mạnh những thành tiệu to lớn có ý nghĩa lịch sử của đất nước.
Sau gần 40 năm đổi mới, vươn lên mạnh mẽ sau chiến tranh.
Bao vây, cấm vận, đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ.
Tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Thủ tướng cũng khẳng định những thành tiệu.
Kết quả rất cơ bản của các doanh nghiệp nhà nước.
Với tinh thần bám đuổi, theo kịp, tiến cùng và vượt lên.
Tuy nhiên, một số doanh nghiệp thua lỗ.
Một số tập đoàn, tổng công ty chưa đạt chỉ tiêu kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Một số tập đoàn, tổng công ty có lợi nhuận âm.
Trong đó có doanh nghiệp có quy mô lớn, vai trò quan trọng.
Một số doanh nghiệp để xảy ra sai phạm, tham nhũng tiêu cực phải xử lý.
Doanh nghiệp nhà nước chưa thể hiện được vai trò dẫn dắt.
Mở đường dẫn dắt của doanh nghiệp nhà nước trong nền kinh tế của đất nước chúng ta. Doanh nghiệp nhà nước cần là lực lượng tiên phong.
Dẫn đầu trong đổi mới sáng tạo.
Chuyển đổi số, tái cơ cấu nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Cái yêu cầu thứ nhất thì mong các đồng chí như vậy.
Rồi tiếp tục nâng cao cái hiệu quả hoạt động và năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Theo cái hướng tức là nâng cao chất lượng.
Mà cụ thể là nghiên cứu, hợp tác triển khai một số cái dự án năng lượng.
Công nghệ mới theo các cái xu hướng, cái dịch chuyển trên thế giới.
Thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục nâng cao hiệu quả hoạt động.
Nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp nhà nước.
Theo hướng nâng cao chất lượng, cụ thể là nghiên cứu.
Hợp tác triển khai một số dự án năng lượng, công nghệ mới.
Theo xu hướng dịch chuyển trên thế giới.
Tập trung làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống.
Đầu tư, xuất khẩu, tiêu dùng.
Đồng thời đẩy mạnh các động lực mới về tăng trưởng liên quan đến chuyển đổi số.
Chuyển đổi xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế tri thức.
Kinh tế chia sẻ, ứng phó biến đổi khí hậu.
Tăng cường liên kết với các doanh nghiệp trong nước.
Thuộc các thành phần kinh tế khác nhau.
Tạo các chuỗi liên kết cung ứng trong nước.
Giảm lệ thuộc vào nước ngoài.
Đẩy mạnh chuyển đổi số và ứng dụng khoa học công nghệ.
Giả soát đánh giá thực trạng doanh nghiệp.
Các dự án đầu tư, sắp xếp tinh gọn bộ máy.
Thoái vốn tại các đơn vị yếu kém, thua lỗ.
Chú trọng xây dựng thương hiệu.
Làm tốt việc giải ngân vốn đầu tư công.
Đẩy mạnh thực hiện các dự án trọng điểm quốc gia.
Với các bộ ngành, Thủ tướng yêu cầu.
Trên cơ sở chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình.
Phải tích cực, chủ động, trách nhiệm.
Trong giúp đỡ doanh nghiệp.
Tạo điều kiện cơ hội cho doanh nghiệp phát triển.
Không để doanh nghiệp đến xin, đến kêu thì mới làm.
Phối hợp hiệu quả với doanh nghiệp.
Để tháo gỡ khó khăn, vượt qua thách thức.
Phát huy mạnh mẽ, hạn chế điểm yếu.
Tiến cùng, theo kịp và vươn lên.
Tăng tốc phát triển.
Các địa phương phải tích cực vào cuộc.
Phát huy, nhân lên các mô hình tốt.
Đóng góp vào việc xây dựng thể chế.
Phát triển các doanh nghiệp nhà nước.
Thực sự là thành phần kinh tế chủ đạo của nền kinh tế.
Chung tay hoàn thành nhiệm vụ xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, ngày hôm nay.
Tỉnh Phú Yên đã tổ chức hội nghị công bố.
quy hoạch thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Và xúc tiến đầu tư.
Sự hội nghị có Chủ tịch Quốc hội.
Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Cùng 650 đại biểu.
Đại diện các ban bộ ngành trung ương.
Doanh nghiệp và các địa phương.
Sau khi Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Trao quyết định quy hoạch tỉnh Phú Yên.
Thời kỳ 2021-2025.
Tầm nhìn đến năm 2050.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
ngày ba mươi tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
2023 cho lãnh đạo tỉnh Phú Yên.
Bốn nhà đầu tư đã nhận quyết định.
Chủ trương, chứng nhận đầu tư vào Phú Yên.
Với tổng vốn đăng ký gần 10.500 tỷ đồng.
Sáu biên bản ghi nhớ.
Nghiên cứu đầu tư với tổng vốn đăng ký.

Cũng đã được ký kết.
Các lĩnh vực được tập trung đầu tư gồm.
Các dự án khu du lịch sinh thái.
Vùng liên kết sản xuất lúa chất lượng cao.
Thu mua, chế biến, xuất khẩu gạo.
Nhà máy sản xuất dược phẩm.
Và sản phẩm chăm sóc sức khỏe.
Theo tiêu chuẩn GMP.
Khu liên hợp gang thép Hòa Phát.
Lãnh đạo tỉnh Phú Yên mong muốn.
Các dự án sẽ sớm được triển khai.
Và đi vào hoạt động, góp phần hiện thực.
Khóa khát vọng phát triển của địa phương.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà nhấn mạnh.
Quy hoạch sẽ tạo thêm động lực.
Sức lan tỏa cho Phú Yên bước vào.
Giai đoạn phát triển mới.
Là tư duy đột phá, tầm nhìn dài hạn.
Dựa trên tiềm năng khác biệt.
Về các nguồn lực, tài nguyên và văn hóa.
Đóng vai trò định hình không gian phát triển.
Của tỉnh Phú Yên trong mối liên kết chặt chẽ.
Với các tỉnh thành khu vực Nam Trung Bộ.
Và Tây Nguyên.
Để đạt được những mục tiêu nêu trên.
Phú Yên cần rút ra các bài học phát triển.
Của các địa phương trong vùng.
Tiếp tục đổi mới sáng tạo.
Tìm ra lối đi riêng.
Phó Thủ tướng đề nghị.
Phú Yên cần khẩn trương xây dựng kế hoạch triển khai.
Và xác định nội dung trọng tâm.
Tiến độ, nguồn lực thực hiện các chương trình.
Dự án trong quy hoạch, công bố công khai.
Rộng rãi các quy hoạch.
Quảng bá xúc tiến để thu hút các nguồn lực xã hội.
Đặc biệt là để nhân dân thực hiện quyền giám sát.
Việc thực thi các quy hoạch.
Thưa quý vị.
Trước diễn biến ngày càng nguy cấp của hạn hán.
Khi nắng nóng kéo dài.
Công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Tại rừng U Minh Hạ vô cùng cấp bách.
Và bảo vệ nghiêm ngặt.
Theo dự báo, cấp độ cháy rừng thay đổi nhanh.
Và liên tục từng ngày.
Từ cấp cao lên cấp nguy hiểm.
Và cấp cực kỳ nguy hiểm.
Vì thế rừng U Minh Hạ và rừng.
Tại các cụm đảo Hòn Khoai.
Huyện Ngọc Hiển, Hòn Chuối.
Huyện Trần Văn Thời.
Đang đứng trước những áp lực rất lớn.
Nắng nóng khô hanh, gió thổi mạnh.
Đã làm lượng nước dưới chân rừng bốc hơi nhanh.
Dẫn đến làm khô cạn hơn 46.000 hectare.
Thuộc rừng U Minh Hạ và rừng các cụm đảo.
Trong tổng số trên 21.000 hecta khô hạn.
Có khả năng xảy ra cháy.
Trong đó dự báo cháy cấp 3.
Cấp cao trên 19.000 hectare.
Cấp 4, cấp nguy hiểm gần 2.000 hecta.
Và cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm 290 hectare.
Hiện nay trên toàn lâm phần rừng U Minh Hạ.
Và rừng cụm đảo có 64 chòi quan sát lửa kiên cố.
Chòi tạm thời để tạm sửa chữa.

Cháy.

Mét ống và dòi chữa cháy.
Các phương tiện vỏ lãi, máy, xe ô tô bán tải chuyên dụng.
Máy Icom, vân vân được kiểm tra thường xuyên.
Ứng trực sẵn sàng cho mọi tình huống xảy ra.
Lực lượng chuyên trách phòng cháy chữa cháy rừng.
Và các tổ máy bơm ứng trực 24 trên 24.
Sẵn sàng tham gia chữa cháy khi có lệnh điều động.
Ngay từ đầu năm 2000.
Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Chi nhánh tỉnh Gia Lai đã hỗ trợ.
Cho hơn 4.500 lượt khách hàng.
Với tổng số tiền vay lên đến trên 215 tỷ đồng.
Nhằm giúp người dân phát triển kinh tế.
Với mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đây là hoạt động có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Cải thiện đời sống của người dân trên địa bàn tỉnh.
Năm 2023, gia đình anh Pui Nun.
Và chị Rơ Châm Sớt.
Ở làng Răng, xã Gia Ca, huyện Chư Bả, tỉnh Gia Lai.
Đã vay 70 triệu đồng.
Từ Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Chi nhánh tỉnh Gia Lai.
để đầu tư vào 1 hectare cà phê của gia đình.
Nhờ nguồn vốn vay ưu đãi.
Cộng với chịu khó học hỏi kỹ thuật chăm sóc.
Nhiên vụ cà phê vừa qua.
Gia đình anh chị đã thu hoạch trên 20 tấn cà phê.
lãi 60 triệu đồng.
Cũng từ nguồn vốn tín dụng chính sách.
Mà gia đình bà Nguyễn Thị Sáu.
Tại xã Gia Tô, huyện Gia Grai.
Có điều kiện nuôi ba con học đại học.
Mở rộng mô hình chăn nuôi thỏ và trồng tiêu.
Sầu riêng, mỗi năm bà Sáu.
Có thu nhập ổn định gần 200 triệu đồng.
Từ mô hình phát triển kinh tế hiệu quả này.
Lúc mình tiếp cận được vốn ngân hàng chính sách ấy, thì là bắt đầu là mình thấy cảm thấy là mình cứ kiểu lãi thì lãi suất thấp, thế nên mình không phải vay bên ngoài nữa, thì đến nay gia đình kinh tế thì cũng tạm ổn và cũng ba con thì ăn học đàng hoàng rồi. Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Chi nhánh tỉnh Gia Lai đã triển khai.
Mạng lưới trên 3.000 tổ tiết kiệm.
Và vay vốn ở các tổ, thôn làng.
Để đưa nguồn vốn tín dụng chính sách.
Đến tận tay người dân. Ngoài ra.
Gia Lai cũng là một trong những địa phương thực hiện.
Tốt ba chương trình mục tiêu quốc gia.
Giúp tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn tỉnh giảm.
Từ 10,6% xuống còn 8,1.
vào cuối năm 2023.
Chúng tôi đề nghị với các chính quyền.
Địa phương.
Các huyện và.
Cấp tỉnh.
Cũng tăng cường.
Việc hỗ trợ cấp vốn bổ sung.
Cho ngân hàng Chính sách.
Để tạo điều kiện hơn nữa.
Và có lượng vốn nhiều hơn nữa.
Cho người dân vay vốn trong thời gian tới.
Vốn vay chính sách đã mang lại lợi ích.
Cho người dân Gia Lai góp phần giảm nghèo.
Xây dựng nông thôn mới và phát triển.
Kinh tế xã hội. Năm
Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Chi nhánh tỉnh Gia Lai phấn đấu.
Tăng trưởng tín dụng đạt từ 7.

Sản xuất, phim đã không có mục tiêu, kế hoạch gì cho việc phát hành. Đối với phim nhà nước đặt hàng thì mặc dù một năm thì chỉ sản xuất từ 2 đến 3 phim, thế nhưng tuy nhiên là cũng có ý kiến cho rằng là phim sản xuất xong.
hiểu rõ về những thiệt thòi này
Cả thập kỷ nay.
Cái phim của nhà nước bị bỏ rơi.
Và phát hành phim nhà nước mà tôi đã thực hiện.
Cách đây 10 năm.
Phim Sống cùng lịch sử nhân một.
Cái bài báo của một phóng viên viết một.
Tít rất là giật gân, phim 21 tỷ.
Mà không bán nổi một vé. Và từ đấy.
Đồng loạt ra các cái bài báo phán xét nó.
Mà không hiểu một chút.
Nào cái gốc của cái sự việc đó.
Bởi vì không có tiền để quảng cáo.
Ầm ĩ, nó cũng không làm như là một.
Phát hành phim thông thường, bọn tôi vẫn có.
Cái bill tiền thu nhập.
Ở trung tâm nhồi máu quốc gia mặc dù không nhiều. Đấy chỉ là.
Một cái thể nghiệm của cá nhân thôi.
Và không hề có tiền quảng cáo.
Đào, phở và piano.
Của nghệ sĩ ưu tú Phi Tiến Sơn.
Là bộ phim sử dụng kinh phí nhà nước 20 tỷ đồng.
Trước nhu cầu xem phim rất lớn của khán giả.
Bộ phim đã được Bộ Văn hóa cho phép.
Phát hành rộng rãi. Từ tín hiệu.
Tích cực này, khán giả và những nhà phát hành.
Phim mong muốn sẽ có những thay đổi.
Trong thời gian tới.
Rất là mong là những cái bộ phim sau.
Mà kiểu cũng do nhà nước đặt hàng.
Thì nó sẽ có những cái.
Truyền thông mạnh mẽ hơn.
Để nhiều người biết đến hơn. Để nhân dân biết đến.
Nhiều hơn thì các tác phẩm.
Do nhà nước đặt hàng.
Nên được công chiếu rộng rãi trên phạm vi toàn quốc.
Với sự tham gia của.
Các nhà rạp.
Việc một bộ phim nhà nước bỗng nhiên.
Đắt khách đã cho thấy có vấn đề.
Đó về tư duy chi tiền làm phim.
Và lớn hơn là tư duy về công nghiệp.
Văn hóa. Sau đào phở.
Và piano, Cục Điện ảnh cũng đã có.
Những kế hoạch dài hơi hơn cho những bộ.
Phim nhà nước đặt hàng.
Sau cái đợt thí điểm này thì chúng tôi sẽ.
Lập một cái đề án dài hạn phát hành.
Các cái bộ phim sử dụng kinh phí nhà nước.
Bình đẳng như là các cái phim của.
Các doanh nghiệp tư nhân sẽ tạo một tiền đề.
Để có cái đầu ra cho.
Phim sử dụng kinh phí nhà nước. Các.
Doanh nghiệp hiện nay họ đang phát hành miễn phí.
Không thu lợi nhuận, toàn bộ doanh thu bán vé.
Sẽ nộp cho ngân sách nhà nước trước mắt.
Cục đề xuất là làm thế nào để họ.
Cũng có được cái chi phí vận hành điện.
Nước nhân công, vân vân. Làm thế nào để có.
Cái chi phí hợp lý đó và số.
Doanh thu còn lại thì mới nộp vào ngân sách nhà nước.
Những người quản lý cần phải có.
Một cái nhìn, phải đặt được cái vị trí.
Cái phim nhà nước ở đâu?
Từ đấy đặt được cái vị trí đó.
Vai trò của nó chủ đạo là gì?
Thì lúc đấy mới hướng tới.
Những cái việc tiếp theo.
Là cái việc mà bây giờ đang làm.
Nghĩ là phải phát hành nó. Thì tôi nghĩ là.
Điều này là rất là đúng thôi và rất là.
Cần thiết, mặc dù là cũng.
Cũng muộn đấy để cho.
Lay lắt một cái dòng phim mà để lại.
Một cái ấn tượng rất xấu về mặt xã hội.
Là cái phim nhà nước ấy mà.
Hy vọng với việc bộ phim.
Đào, Phở và Piano được công chiếu rộng rãi.
Sẽ mở đường cho thị trường sôi động của.
Phim nhà nước trong thời gian tới.
Cần có chính sách hợp lý để có thêm các công ty.
Phát hành kể cả tư nhân và nước ngoài.
Tham gia tích cực hơn vào việc phát hành phim.
Nhà nước đặt hàng. Chỉ có như vậy.
Các tác phẩm này mới không bị lãng phí.
Về đầu tư và giúp quảng bá tốt hơn.
Những giá trị văn hóa lịch sử đến với.
Đông đảo công chúng.
Thông tin vừa rồi đã khép lại.
Chương trình thời sự chiều nay của.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã.
Quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.